Hiện nay giá nhiều loại trái cây ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang ở mức rất cao.
Khiến người dân tại đây vô cùng phấn khởi.
Giá sầu riêng các loại đang được thương lái bán lẻ tại các chợ có mức giá từ 60 đến 70 đồng một kg.
Và mua tại vườn của nông dân cũng có giá từ 40 đến 45 ngàn đồng một kg.
Cao gần gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Các loại bưởi da xanh và bưởi Năm Roi cũng được thương lái bán lẻ với giá từ 60 đến 65 nghìn đồng một kg.
Đối với bưởi loại 1 và 50 đồng một kg đối với bưởi loại 2.
Cam xoàn có mức giá từ 40 đồng một kg, cam sành có giá 35 đồng một kg, cam mật 30 đồng một kg.
Riêng chỉ có xoài vẫn giữ giá tương đương như các năm trước.
Từ 25 đồng đến 30 đồng một kg, tùy theo giống xoài cát chu hay xoài cát Hòa Lộc.